Vậy thì thực tế dạy và học ngoại ngữ tại Việt Nam đang diễn ra như thế nào?
Và có những cải thiện ra sao?
Chúng ta sẽ cùng trao đổi vấn đề này cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Đó chính là bà Đào Thị Liên Hương, trưởng ban đối ngoại Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam.
Kiêm Tổng Thư ký Liên đoàn các Hiệp hội Tư vấn Giáo dục và Ngôn ngữ Thế giới.
Xin chào bạn.
Trước hết thì xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Mặc dù đạt điểm IELTS 6.0, đủ tiêu chuẩn tốt nghiệp của một trường đại học.
Nhưng Thanh Sơn chỉ có thể xin việc ở một doanh nghiệp Việt Nam.
Trong khi mơ ước của Sơn là được làm việc cho một tập đoàn nước ngoài chuyên về công nghệ thông tin.
đúng chuyên ngành mà em theo học.
Ở môi trường đại học thì mình đã được trang bị khá nhiều kỹ năng để cho việc phục vụ cho việc học ngoại ngữ.
Tuy nhiên là điều kiện để thực hành và vận dụng chưa có nhiều.
Nhất là khi mình làm một môi trường doanh nghiệp Việt Nam.
Thì cái môi trường giao tiếp với cả vận dụng là gần như không có.
Trên thực tế, đã có không ít lao động không thực hiện được ước mơ của mình giống Sơn.
Bởi lẽ, ngoài kỹ năng chuyên môn thì không có ngoại ngữ hoặc ngoại ngữ chỉ đạt chuẩn để tốt nghiệp.
Đang là hạn chế của hầu hết các nhân sự Việt.
Theo VietnamWorks, trong cuộc kiểm tra tiếng Anh trực tuyến đến lao động Việt Nam.
Điểm cao nhất đạt được tại Việt Nam là 12 trên 20 điểm.
Tương đương với các số điểm IELTS.
6.0 đến 6.5, TOEFL 60 đến 93.
Hầu hết người tham gia chương trình đạt điểm 7 trên 20, tương đương IELTS 4.0 đến 4.5, TOEFL dưới 60 điểm.
Đây là điểm số khá thấp.
Thông thạo một ngôn ngữ nhất định nghĩa là có thể sử dụng nó truyền tải nội dung chúng ta muốn.
Phục vụ tốt cho công việc của chúng ta, tùy theo từng cấp độ yêu cầu của công việc đó.
Tiếc rằng điều này các bạn trẻ Việt Nam lại rất thiếu.
Nói cách khác.
Chúng ta đang thiếu hụt một nguồn nhân sự có thể sử dụng tiếng Anh cao cấp.
Điều này lý giải phần nào tại sao mặc dù người Việt về mặt bằng chung có thể khá ngoại ngữ.
Nhưng lại vẫn non yếu trong việc đưa các sản phẩm trí tuệ ra thế giới.
Cũng như thể hiện vai trò trong cộng đồng thế giới.
Khi tham gia vào AEC thì số việc làm của Việt Nam đến năm 2000.
đây là cơ hội lớn cho lao động việt nam với năng lực chuyên môn không thua kém các nhân sự
Lớn cho lao động Việt Nam với năng lực chuyên môn không thua kém các nhân sự.
Đến từ các quốc gia lân cận.
Nhưng với vốn ngoại ngữ yếu như hiện nay, nhân sự Việt Nam đang để tuột mất nhiều cơ hội việc làm ngay trên sân nhà.
Vâng, thưa bà Đào Thị Liên Hương, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng nhận thấy một cái thực tế đáng buồn, đó là.
Nhiều bạn trẻ, nhiều sinh viên của chúng ta khi tốt nghiệp thì chỉ đạt được ở mức trình độ ngoại ngữ.
Ở mức trung bình tương đối để mà có thể qua được các kỳ thi.
Còn chưa thể vận dụng được ngoại ngữ của mình vào trong quá trình làm việc.
Và chưa nói đến việc là cạnh tranh ở cái thị trường rộng lớn hơn là thị trường ASEAN.
Bà đánh giá nguyên nhân do đâu mà quá trình đào tạo ngoại ngữ của chúng ta chưa thực sự hiệu quả?
Chúng ta vừa xem cái video clip đấy về một cái bạn sinh viên là bạn Thanh Sơn, tốt nghiệp đại học.
Và với một cái bằng chứng chỉ IELTS đạt 6 điểm là điểm rất là cao.
Ngày xưa chúng tôi tốt nghiệp ngoại ngữ chuyên ngành thì thường thường điểm cũng trung bình.
Chỉ khoảng 6 điểm rưỡi trên 7 điểm thôi.
Thế mà bạn là một cái học chuyên ngành khác không phải ngoại ngữ mà 6 điểm là.
So với mặt bằng chung của giáo dục Việt Nam như thế là rất là tốt rồi.
Thế nhưng mà tại sao mà bạn ấy vẫn không được tuyển dụng?
Thứ nhất là cái ngôn ngữ sử dụng để giảng dạy trong nhà trường Việt Nam là tiếng Việt.
Để làm việc trong các công ty đa quốc gia, để làm bất cứ cái gì, đi ra nước ngoài.
Hoặc là để trở thành một cái thành viên.

Trong một cái cộng đồng quốc tế thì ta phải sử dụng một cái ngôn ngữ chung, đó là tiếng Anh.
Thế nhưng mà cái cơ hội để sử dụng cái ngôn ngữ đó ở trong thực tế thì vẫn còn rất là yếu.
Một trong những nguyên nhân nữa là bởi vì là tiếng Anh ở Việt Nam vẫn chỉ được coi là một cái ngoại ngữ.
Chứ không được coi là một cái ngôn ngữ chính thức để được giảng dạy trong nhà trường.
Nếu được không được sử dụng để học tập ở những cái tất cả các cái môn ở trong nhà trường thì người ta cũng không giỏi được.
Tiếp theo nữa là cái hệ thống đánh giá kiểm định tiếng Anh của chúng ta thì nó chưa thống nhất từ cấp thấp nhất cho đến cấp cao nhất.
Cho nên là học sinh chúng ta kể từ cấp 1 khi học xong cũng không đánh giá là các em đang nằm ở cái mức nào, để tiếp theo đến cấp 2 thì tiếp theo như thế nào.
Cho nên là cái hệ thống giáo trình giảng dạy của chúng ta là cứ học đi học lại.
Mà nó không có một sự liên tục và chuyển tiếp cho tất cả các cấp học.
Thì đấy là một trong những cái điểm khiến.

Ngoại ngữ của chúng ta nó khó mạnh lên được.
Tuy nhiên là cùng với sự phát triển của đất nước thì nền kinh tế cũng của các cái hộ gia đình cũng được tăng lên.
Và nhiều người thì cũng đã đầu tư cho con em của mình đến học tại các cái trung tâm.
Thậm chí là học với người bản địa để học tiếng Anh.
Thì không hiểu là theo bà chia sẻ như thế nào khi mà vẫn có rất là nhiều bạn sinh viên của chúng ta lúng túng trong quá trình giao tiếp cũng như là sử dụng tiếng Anh ạ?
Bây giờ phải quay lại cái vấn đề là tự học và tự rèn luyện cái ngôn ngữ của mình.
Bằng các cái hình thức khác nhau.
Ngoài cái việc rất là phổ thông và phổ biến trước đây là đọc sách.
Thì bây giờ có thể xem vô tuyến hoặc là kết bạn quốc tế qua rất là nhiều hình thức khác nhau.
Thì chúng ta có thể tìm kết bạn với một vài bạn nước ngoài mà có cái khả năng ngoại ngữ tốt.
Hoặc là nếu mà bạn ấy là có nguồn gốc từ một cái nước mà nói tiếng Anh thì càng tốt.
Như trong phóng sự vừa rồi chúng ta cũng đã theo dõi rồi.
Với việc hội nhập ASEAN thì cái cơ hội làm việc mở ra cho.
Thanh thiếu niên của Việt Nam rất là nhiều, đúng không ạ?
Vậy thì theo bà, nếu mà không có được một cái khả năng ngoại ngữ tốt.
Trình độ ngoại ngữ tốt thì nhân lực của chúng ta sẽ phải đối mặt với những cái thách thức như thế nào?
Năm ngoái thì tôi cũng đã nêu cái vấn đề này ra trong một cái đề xuất lên.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về vấn đề hội nhập giáo dục.
Năm nay thì nước Việt Nam đã trở thành một thành viên của cộng đồng ASEAN.
Có nghĩa là.
Những học sinh tốt nghiệp đại học hoặc là cao đẳng ở nước này.
Có thể đi sang nước kia làm việc mà không gặp phải bất kỳ một rào cản nào.
Nếu mà ai có cái bằng cấp tốt hơn, trình độ ngoại ngữ tốt hơn, trình độ IT tốt hơn.
Thì người đấy sẽ có công việc.
Cho nên là các công ty đa quốc gia ngày càng mở rộng hơn.
Ví dụ như là đơn cử ở ngay trong nước Việt Nam mình thôi.
Thì rất nhiều công ty đã đi ra nước ngoài và mở những cái chi nhánh ở nước ngoài.
Hoặc là trong cái phong trào gần đây là phong trào.
Start up ấy.
Thì rất nhiều các cái công ty khởi nghiệp của chúng ta.
Không khởi nghiệp ở trong nước đâu mà lại đi sang Singapore để khởi nghiệp cơ.
Ai thắng thế về mặt ngoại ngữ thì đấy là một cái điểm rất là mạnh.
Để giúp cho các bạn có thể có được cái công việc mình ưa thích.
Nhận thấy cái nhu cầu dạy và học tiếng Anh nói riêng và ngoại ngữ nói chung.
Thì chúng ta hãy cùng xem là các cái môi trường đào tạo của chúng ta.
Đã có những cái chuyển động như thế nào để hỗ trợ cho học viên của mình?
Học sinh và sinh viên của mình.
Có được một cái khả năng ngoại ngữ tốt hơn.
Xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi qua phóng sự sau đây.
Trường Trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ thuộc Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Là một trong những trường học đầu tiên triển khai đề án ngoại ngữ quốc gia 2000.
Phương pháp giảng dạy ngoại ngữ của trường là dựa vào tính tự giác của học sinh.
Đồng thời bổ sung thêm nhiều hoạt động và tiết học ngoại khóa.
Ngoài việc mà bọn em được học các kiến thức cơ bản trên lớp qua nhiều hình thức.
Thì bọn em còn có các hoạt động ví dụ như là học nghe qua nghe nhạc.
Hoặc là chia thành nhóm thảo luận và phát biểu, thuyết trình.
Để bọn em có thể tạo được cái niềm hứng thú trong học tập.
Thay đổi từ cái khâu mà tổ chức lớp học.
Từ cái khâu tuyển chọn đầu vào, tổ chức lớp học, chương trình giảng dạy.
Phương pháp giảng dạy, kiểm tra đánh giá và ngoài ra nữa là yếu tố cả giáo viên.
Từ năm 2012, Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chính thức đề ra yêu cầu tiêu chuẩn đầu ra đối với sinh viên.
Cụ thể, các sinh viên phải có trình độ ngoại ngữ bậc 5 trong khung thang 6 bậc của Việt Nam.
Về năng lực ngoại ngữ hay tương đương với bậc C1 theo khung tham chiếu châu Âu.
Sinh viên của chúng tôi với cái yêu cầu là muốn ra trường bây giờ thế này phải đạt được chuẩn.
Không thể nào lại ra trường làm giáo viên xong lại đi đào tạo lại.
Trách nhiệm của các trường chuyên ngữ cũng có ở trong đó.
Do vậy chúng tôi thực hiện chính sách sinh viên tốt nghiệp.
Tất cả sinh viên chỉ được nhận bằng tốt nghiệp sau khi đã đạt được cái chuẩn đầu ra về năng lực tiếng.
Việc đổi mới giảng dạy ngoại ngữ chỉ thật sự có hiệu quả khi có mô hình kiểm tra đánh giá hợp lý.
Vì vậy, Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội đã hoàn thành việc xây dựng.
Bộ công cụ kiểm tra đánh giá tiếng Anh dành cho đối tượng sau trung học phổ thông.
Đây là kỳ thi đầu tiên của Việt Nam được chuẩn hóa như các kỳ thi nổi tiếng khác như IELTS hay TOEFL.
Quay trở lại trường quay ngày hôm nay trong cuộc trò chuyện cùng với bà Đào Thị Liên Hương.
Vâng thưa bà, qua phóng sự vừa rồi thì bà đánh giá như thế nào về những cái phương pháp?
mà các trường đang áp dụng trong quá trình giảng dạy ngoại ngữ cho học sinh sinh viên ạ

Trước khi vào các cái khóa chính thức của đại học.
Thì các em phải có một cái chuẩn đầu vào về ngoại ngữ.
Nếu mà đối với những cái em nào mà đã đạt được chuẩn đầu vào rồi.
Ví dụ như 5 điểm hoặc 5 điểm rưỡi về IELTS chẳng hạn.
Thì rất là tốt.
Thì các em có thể vào thẳng học chuyên môn.
Thế nhưng mà đối với những cái em nào mà chưa đạt được.
Thì phía hiệp hội cũng đang có một cái đề xuất là.
Sẽ dành một cái thời gian ban đầu để cho các em học chuyên về ngoại ngữ.
Cũng như là về khả năng sử dụng máy tính.
Vâng, bà cũng vừa mới đề cập vào trong phóng sự chúng tôi cũng đã nhắc đến.
Đó là các cái trường hiện nay thì có cái nguyện vọng đưa ra là.
Sinh viên của họ dù đã có đầy đủ tất cả những cái chứng chỉ.
Hoặc là đáp ứng được yêu cầu về mặt chuyên môn.
Kiến thức chuyên môn.
Tuy nhiên nếu không đạt được trình độ ngoại ngữ.
Thì cũng sẽ không được nhận bằng tốt nghiệp.
Liệu đây có phải là một cái quy định tương đối là cứng rắn và cứng nhắc hay không ạ?
Bên hiệp hội đã đặt ra một cái quy chuẩn đầu vào.
Thì tất nhiên nó cũng sẽ có những cái quy chuẩn đầu ra.
Thế thì nếu mà đầu vào mà đã 5 điểm rưỡi rồi.
Mà anh học thêm đến 3-4 năm nữa.
Mà lại không đạt được 6 điểm.
Thì tôi thấy rằng là đúng là cũng khó có thể là chấp nhận được cái điểm như thế.
Bởi vì là nếu mà chúng ta không tự đặt ra.
Những cái tiêu chuẩn để chúng ta đạt tới.
Thì chúng ta, cái bằng cấp của chúng ta nó sẽ không được công nhận.
Và nó cũng khó có khả năng cạnh tranh trên cái thị trường lao động thế giới.
Và theo bà thì nếu mà quy định này được đưa vào thực tiễn.
Thì liệu có mất nhiều thời gian hay không để các cái bạn học sinh, các bạn sinh viên của chúng ta?
Đặc biệt là các bạn sinh viên của chúng ta thích nghi.
Và có thể đảm bảo rằng sau một khoảng thời gian sau 4 năm.
Thì các bạn sẽ đạt được trình độ và vừa có trình độ chuyên môn vừa có trình độ ngoại ngữ ạ?
Liệu có một cái khoảng cách nào không giữa cái quy định của chúng ta và cái năng lực thực tế của các bạn?
Cái điểm đấy chính ra chúng tôi lại không ngại bằng những cái điểm là.
Một số trường bây giờ là đang đưa ra những cái đề xuất mà cũng rất táo bạo.
Là dạy không những ngoại ngữ đâu mà dạy một số các cái môn học chính bằng tiếng Anh.
Mà cái điểm mắc mới nhất ở đây không phải vấn đề là học sinh không học được.
Mà vấn đề là giáo viên có dạy được không?
Bởi vì các giáo viên của chúng ta thì cũng bao nhiêu năm rồi.
Cũng học ở nước ngoài hoặc là được học ngoại ngữ.
Nhưng mà sau một thời gian sử dụng thì nó cũng rơi rụng đi.
Thì bây giờ chúng ta phải đào tạo lại cái đội ngũ giáo viên.
Làm sao để đáp ứng được, để giảng dạy được bằng tiếng Anh.
Để học sinh có thể nắm được, hiểu được bài.
Ngoài ra thì còn những cái giải pháp nào khác, những cái phương pháp nào khác?
Mà hiệp hội sẽ tiếp tục thực hiện để hỗ trợ các cái thành viên của mình?
Các cái trường đại học nâng cao được cái trình độ ngoại ngữ cho sinh viên ạ?
Chúng tôi đang có một cái đề xuất để trình lên Bộ Giáo dục về việc.
Đào tạo ngoại ngữ cho cái nhóm giáo viên.
Không phải là không chỉ những cái giáo viên giảng dạy tiếng Anh đâu.
Mà như tôi vừa nhắc là những giáo viên dạy chuyên môn.
Bây giờ phải chuyển sang dạy bằng ngoại ngữ.
Thế thì các thầy có làm được hay không thì bây giờ phải giúp các thầy.
Thế thì chúng ta sẽ phải có những cái khóa đào tạo để giúp nâng cao trình độ tiếng Anh cho các thầy.
Thế còn sinh viên, như bạn biết đấy, Việt Nam chúng ta là có rất là nhiều.
Việt kiều sống ở nước ngoài.
Chúng tôi cũng đang có cái kế hoạch.
Để xây dựng những cái chương trình.
Để thu hút những sinh viên Việt kiều.
Tình nguyện viên đó để về giúp cho sinh viên trong nước.
Phải đẩy mạnh hơn nữa cái quá trình tự chủ.
Của các cái trường đại học.
Đặc biệt là các trường công.
Tự chủ trong tài chính.
Được tự chủ giáo trình giảng dạy.
Tự chủ trong mặt nhân sự.
Và tự chủ trong việc liên doanh liên kết đào tạo.
Thì họ mới có điều kiện để.
Mở rộng các cái ngành nghề giảng dạy.
Để kịp thời.
Đi theo được thời đại.
Vâng, xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình.
Quý vị và các bạn thân mến.
Ngoại ngữ không phải là thước đo cho trí tuệ của một cá nhân hay một quốc gia.
Tuy nhiên, trong quá trình hội nhập thì ngoại ngữ hay là ngôn ngữ nói chung là một điều không thể thiếu.
Và có thể nói là vô cùng quan trọng.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục trở lại với chủ đề này trong các chương trình tiếp theo.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.